Trận mưa lớn sáng nay tại Hà Nội xảy ra do tác động của rãnh áp thấp có trục qua Bắc Bộ đang hoạt động mạnh.
Đã khiến nhiều tuyến phố rơi vào tình trạng ngập cục bộ. Tình trạng tắc đường cũng xảy ra tại nhiều tuyến đường.
Theo thống kê, trận mưa sáng nay đã gây ngập úng cho các tuyến phố nội thành Hà Nội từ 0,2 m đến 0,4 m.
Đặc biệt tại một số tuyến phố thuộc các quận Cầu Giấy, Ba Đình, Bắc Từ Liêm, Tây Hồ, Long Biên.
Như Hoa Bằng, Cầu Giấy, Xuân Thủy, Đội Cấn, Thái Hà, Tôn Thất Tùng.
Tại đường Phạm Ngọc Thạch đến thời điểm 10 giờ sáng nay, mặc dù mưa đã chấm dứt nhưng nước vẫn ngập sâu.
Khiến giao thông bị ùn tắc. Công nhân của xí nghiệp thoát nước Hà Nội dù hoạt động hết công suất.
Nhưng do lượng mưa lớn nên nước không thể thoát nhanh. Mặc dù mưa to, nhưng theo ghi nhận, hiện tượng cây đổ chưa xảy ra.
Theo dự báo, từ hôm nay đến ngày 15 tháng 6, Hà Nội và nhiều tỉnh Bắc Bộ tiếp tục xảy ra hiện tượng mưa lớn. Những khu
Thấp có nguy cơ ngập sâu, vùng núi có thể xảy ra lũ quét, sạt lở đất.
Lũ quét trên các sông suối nhỏ và sạt lở đất có khả năng xảy ra tại nhiều tỉnh ở vùng núi phía Bắc.
Đặc biệt một số tỉnh khu vực Tây Bắc như Lai Châu, Sơn La, Điện Biên, Lào Cai, Yên Bái, Hà Giang.
Cấp độ rủi ro thiên tai được cảnh báo là cấp 1.